Ngày 4 tháng 7, đoàn công tác do đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu dẫn đoàn cùng lãnh đạo tỉnh Hậu Giang có buổi làm việc và thị sát nhà máy giấy Lienman Việt Nam tại cụm công nghiệp tập trung Phú Hữu A, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu cho rằng sau hơn một năm hoạt động, nhà máy đã sản xuất hơn 439.000 tấn bao bì cao cấp, giải quyết việc làm hơn 1.000 lao động và kết quả bước đầu đáng ghi nhận.
Đồng thời cũng bày tỏ mong muốn nhà máy Lienman tiếp tục chăm lo cho đời sống vật chất tinh thần của người lao động.
Trong quá trình sản xuất phải đảm bảo các tiêu chuẩn, quy chuẩn về môi trường, nhất là vấn đề về mùi hôi, bụi, tiếng ồn.
Đối với địa phương cần quan tâm vấn đề bảo vệ môi trường ở các cơ sở công nghiệp khác dọc sông Hậu chứ không riêng nhà máy giấy Lienman.
Tăng cường hơn nữa công tác quản lý, kiểm tra giám sát về môi trường đối với các cơ sở sản xuất, khu cụm công nghiệp có xả thải lớn.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây ô nhiễm môi trường sông Hậu.